Tiếp tục kỳ họp thứ 6 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Hai vấn đề được Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội lựa chọn chất vấn tại kỳ họp này là việc chấp hành pháp luật về quản lý sử dụng nhà chung cư.
Và việc quản lý các cơ sở trông giữ trẻ ngoài công lập trên địa bàn thành phố.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự phiên họp.
Tiến hành nội dung chất vấn về quản lý nhà trung cư, việc chậm trễ thành lập ban quản trị tại các nhà trung cư và bàn giao kinh phí bảo trì được nhiều đại biểu chất vấn.
Nhiều đại biểu đặt câu hỏi vì sao trên địa bàn thành phố còn 270 trên 688 nhà trung cư thương mại chưa thành lập ban quản trị.
Nhà chưa bàn giao quỹ bảo trì và trách nhiệm quản lý nhà nước của Sở Xây dựng trong việc chậm trễ này thế nào?
Trả lời ý kiến này, ông Lê Văn Dục, Giám đốc Sở Xây.
Dựng Hà Nội cho biết, việc thành lập chậm trễ các tòa nhà trung cư cũng như chậm bàn giao kinh phí bảo trì thuộc về trách nhiệm của Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Còn về Sở Xây dựng, chịu trách nhiệm yêu cầu các chủ đầu tư bàn giao đầy đủ hồ sơ. Vấn đề về tổ chức.

Trong khi đó, nhiều ý kiến băn khoăn vì sao lại có mức phí vận hành khác nhau tại nhiều nhà trung cư.
Trả lời vấn đề này, ông Hà Minh Hải, Giám đốc Sở Tài chính Hà Nội cho biết.
Căn cứ quy định luật nhà ở, Sở đã phối hợp với các đơn vị liên quan xây dựng khung giá chung cư, trình Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội công bố giá dịch vụ chung cư.
Tuy nhiên, ông Hà Minh Hải cũng thừa nhận hiện vẫn có tồn tại bất cập trong việc thu phí vận hành nhà tái định cư, mức thu chưa phù hợp, không bảo đảm chi phí vận hành.
Với những trường hợp này, hiện các ban quản lý đang sử dụng một phần tiền thu được từ cho thuê tầng 1 để bù đắp.
Thì ban quản trị nhà chung cư, đây là căn cứ để ban quản trị nhà chung cư báo cáo hội nghị nhà chung cư quyết định cái mức giá đối với từng chung cư cụ thể. Thì báo cáo đồng chí là đây là khung giá thôi. Thế tùy từng cái vị trí của từng nhà chung cư thì ban quản trị sẽ họp hội đồng hội nghị nhà chung cư để quyết định cái việc là giá dịch vụ từng cái nhà chung cư theo đúng cái quy định của thông tư 02/2016 của Bộ Xây dựng.
Chiều nay, các đại biểu Hội đồng Nhân dân Hà Nội sẽ chất vấn những vấn đề liên quan đến việc quản lý các cơ sở trông giữ trẻ ngoài công lập trên địa bàn thành phố.